Vụ cướp xảy ra vào sáng ngày 31 tháng 3 vừa qua tại phòng giao dịch Lũy Bán Bích của Ngân hàng An Bình.
Trên địa bàn quận Tân Phú, tp hcm.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, biết không thể thoát tội, Nguyễn Ngọc Khuê 31 tuổi, trú quận Bình Tân.
Nghi can thứ ba trong vụ cướp đã ra đầu thú.
Trước đó, hai nghi can Nguyễn Trường Khải 35 tuổi và Đào Ngọc Nam 28 tuổi.
Cùng chú quận Bình Tân, tp Hcm đã bị bắt giữ.
Khoảng 10 giờ sáng ngày 31 tháng 3, Khuê và Khải đến phòng giao dịch lũy bán bích của ngân hàng An Bình.
Và gây ra vụ cướp nhưng đã bị lực lượng bảo vệ ngân hàng chống trả, khiến hai đối tượng không cướp được tiền.
Chỉ sau 3 ngày xảy ra vụ cướp, công an quận Tân Phú đã lần ra dấu vết và bắt giữ đối tượng Đào Ngọc Nam.
Khi biết Nam bị bắt, Nguyễn Trường Khải cũng đã ra đầu thú và khai nhận hành vi của mình.

Toán sau khi bán được hàng, ngày 30 tháng 9 năm 2017, Hùng nói với Lô Văn Sao đến khu vực biên giới Việt Lào thuộc huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An để lấy số ma túy trên.
Sau đó Hùng bảo cháu ruột của mình là Phạm Văn Tùng vận chuyển số ma túy trên về xuôi bằng xe máy.
Khi đến địa phận xã Nam Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An thì cả hai bị bắt giữ.
Mở rộng chuyên án, các trinh sát tiếp tục bắt giữ Sao.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Văn Hùng và Lô Văn Sao cùng mức án tử hình về tội buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phạm Văn Tùng lĩnh án tù trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sau một ngày xét xử, chiều qua, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã quyết định y án sơ thẩm, tuyên phạt Nguyễn Văn Tình.
Sinh năm 1989, ở Quốc Oai, Hà Nội, tử tù trốn khỏi trại tạm giam T16, mức án tử hình.
Sau phiên sơ thẩm, Nguyễn Văn Tình được di lý về trại tạm giam T16 Bộ Công an để tiếp tục những giai đoạn tố tụng tiếp theo.
Dạng sáng ngày 11 tháng 9 năm 2017, Tình cùng Lê Văn Thọ, tử tù cùng buồng giam, đã trốn khỏi nơi giam giữ.
Sau gần một tuần trốn chạy, cả hai đã bị bắt lại.
Tại phiên tòa phúc thẩm ngày 11 tháng 4, Nguyễn Văn Tình cùng ba đồng phạm giữ nguyên kháng cáo kêu oan.
Năm bị cáo khác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Sau khi xem xét toàn diện vụ án, Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội nhận định.
Không có căn cứ để chấp nhận kháng cáo của cả 9 trên 13 bị cáo trong vụ án.
Từ đó, Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định giữ nguyên mức án tử hình đối với Nguyễn Văn Tình và hình phạt đối với các bị cáo khác.
Vốn xuất thân là một thợ cơ khí, sau đó chuyển sang làm môi giới đất đai.
Một đối tượng chú xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã mạo danh là nhân viên của ban giải tỏa đền bù thành phố.
Và nói rằng có khả năng hoàn chỉnh mọi thủ tục để có thể bố trí được lô đất tái định cư mới, từ đó chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng.
Đối tượng là Trần Phước Lộc, 38 tuổi, trú tại xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đầu tháng 7 năm 2011, vì lỡ bán lô đất của mình trong diện giải tỏa đền bù của thành phố.
Tại khu vực phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ cho ông Từ Diệm, nên bà Huỳnh Thị Đào có nhờ đối tượng Lộc.
Lo giúp hồ sơ, giấy tờ chứng nhận quyền sử dụng đất để được ban giải tỏa đền bù cấp cho một lô đất mới.
Cả hai đã thống nhất để đối tượng Lộc đứng ra đảm bảo và lấy của gia đình ông Diệm hơn 500 triệu đồng.
Trên thực tế thì Lộc đã làm giả hồ sơ và tìm mọi cách để ông Diệm tin vào khả năng của mình.
Trước khi bị phát hiện, Lộc và bà Đào cùng chia nhau số tiền chiếm đoạt được và dùng vào việc tiêu xài cá nhân.
Vờ hỏi mua vàng rồi sử dụng chiêu độc thò tay lấy vàng trong nháy mắt.
Nhiều tiệm vàng ở Quảng Ngãi và Quảng Nam đã trở thành nạn nhân của các siêu trộm, bị mất một lượng vàng lớn.
Sau gần một tháng tập trung điều tra, công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã làm rõ đối tượng gây án.
Giữa tháng 3 năm 2018, hiệu vàng Thanh Thủy ở thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành.
Do chị Phạm Thị Thủy làm chủ đã trình báo về việc bị kẻ gian lấy trộm số lượng vàng lớn trị giá gần 100 triệu đồng.
Trong lúc con gái chị Thủy đứng quầy, nhiều phụ nữ đến hỏi xem mua vàng.
Một phụ nữ lạ mặt yêu cầu xem nhiều sợi dây chuyền vàng trong tủ trưng bày.
Lợi dụng sơ hở, người phụ nữ trên đã nhanh tay trộm 3 lần, mỗi lần từ 1 đến 2 sợi dây chuyền vàng.
Ra một vụ trộm cắp tài sản mà với một thủ đoạn là tinh vi.
Sau khi đối tượng đi rồi thì chủ tiệm vàng mới phát hiện.
Phát hiện thì cũng thông qua cái hình ảnh camera của chủ tiệm vàng và kiểm tra thì phát hiện.
Sau đó thì lãnh đạo công an huyện cũng phân công cho lực lượng tiếp cận hiện trường, khám nghiệm hiện trường và truy xét theo đối tượng.
Truy xét qua trích xuất dữ liệu từ camera của tiệm vàng thì đối tượng này rất là lạ, kể cả đặc điểm xe của rất là lạ.
Lúc này trên địa bàn Quảng Ngãi và Quảng Nam.
Cũng xảy ra nhiều vụ tiệm vàng bị trộm với thủ đoạn trên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Nghĩa Hành đã làm rõ đối tượng gây án là Lê Thị Hồng Yến, 30 tuổi.
Ở tổ 12, phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, đã khai nhận hành vi thực hiện vụ trộm tại các tiệm vàng ở Bình Sơn và Nghĩa Hành.
Mỗi lần gây án đều có một người bạn đi theo.
Số vàng trộm được, đối tượng khai nhận tiêu xài cá nhân.
Qua khám xét nhà đối tượng, phát hiện nhiều tăng vật liên quan.
Thủ đoạn của đối tượng, các đối tượng này là đi từ 2 đến 3 người vào các tiệm vàng và lợi dụng sơ hở là yêu cầu chủ hiệu vàng cho qua rất là nhiều đồ trang sức.
Trong quá trình cua đồ trang sức thì có đối tượng khác là mất tập trung của người chủ tiệm vàng và lợi dụng sơ hở để lén lút, nhanh chóng tiếp cận và chiếm đoạt tài sản.
Nhận định là đối tượng này thực hiện rất là nhiều vụ trộm vàng tương tự với thủ đoạn tương tự.
Cho nên là bà con, những người nào bị hại thì.
Trong có những vụ việc có liên quan thì xin gặp công an huyện Nghĩa Hành để phối hợp tra làm rõ.
Đây là bài học cảnh giác cho các chủ tiệm vàng khi mà tội phạm hoạt động ngày càng tinh vi và nhiều thủ đoạn.
Chính vì thế, các tiệm vàng cần đề cao cảnh giác khi bắt gặp tình huống nêu trên.
Ô tô vượt đèn đỏ va chạm với một xe máy.
Tài xế ô tô tiếp tục nhấn ga kéo lê cả người và xe máy dưới gầm rồi bỏ chạy.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 22 h 30 phút tối qua.
Tại ngã 6 Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, Hà Nội.
Vào thời điểm trên, chiếc xe máy đang dừng đèn đỏ tại đầu ngã sáu Ô Chợ Dừa.
Thì bất ngờ bị một chiếc xe ô tô bán tải húc từ phía sau, làm cho chiếc xe máy bị kẹt và cuốn vào gầm.
Tuy nhiên sau khi va chạm, tài xế lái ô tô không dừng lại mà tiếp tục nhấn ga.
Kéo lê người lái xe máy một đoạn dài khoảng gần 1 km, đến khi người trong gầm văng ra thì tháo chạy.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Đồng thời đưa lái xe về trụ sở công an để làm việc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong chương trình An ninh 24 h vào lúc 17 h 30 chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Minh Hương và Vi Oanh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những thông tin rất đáng chú ý vừa rồi.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút nghỉ ngơi. Từ nhãn hiệu kem chống nắng bán chạy số 1 thế giới, tinh chất chống nắng Nivea giúp giảm đổ dầu. Thử nghiệm trên giấy trong 6 giờ, chống nắng thông thường đổ dầu. Tinh chất chống nắng Nivea giúp giảm đổ dầu và bảo vệ da dưới nắng hiệu quả với SPF 50. Tinh chất chống nắng Nivea. Mừng C2 12 năm tươi mới.
Thanh mát, khui quả chất chơi.
Trúng ngay 96 iPhone X đời mới.
Honda Air Blade vui phơi phới. 12.
Ô tô Honda City tuyệt vời.
C2 mở nắp thanh mát, khui quà chất chơi.
Giới thiệu Fristi mới với phiên bản siêu anh hùng đặc biệt.
Hôm nay bạn là siêu anh hùng nào?
Mạnh mẽ như người nhện.
Hãy sưu tập trọn bộ Fristi siêu anh hùng phiên bản đặc biệt ngay hôm nay.
Fristi mới, nay bổ sung vitamin D, giúp bé vui khỏe mỗi ngày.
Sữa cô gái Hà Lan cao khỏe mới, gấp đôi vitamin D.
Giá chỉ từ dưới 4.000 đồng.
Uống sữa nhận đồng hồ cùng cô gái Hà Lan cao khỏe.
Sưu tập 6 sắc màu vui nhộn.
Các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Quyên, sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tú Sơn, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình về tội mua bán phụ nữ.
Cũng liên quan đến tội mua bán phụ nữ, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thị Hòa sinh năm 1955.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phi Mô, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Bùi Thị Sang sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lương, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.